Vốn có các bệnh lý nền như tăng huyết áp và gút, nên khi cơ thể có một vài biểu hiện suy nhược mệt mỏi.
Bệnh nhân nam này đã chủ quan không đi khám ngay khi những biểu hiện còn ở giai đoạn sớm.
Thấy đau tức ngực, chân cày buốt, đi tiểu nhiều bọt. Hơn 2 năm, mệt mỏi 2 năm mới phải khám. Năm sau bị hơn năm đi khám, ra khám Bạch Mai thì bị suy thận. Không có thuốc thì cũng biết chủ quan cũng điều trị bình thường, mệt mỏi thôi. Mình không biết được mình thận, mình ăn bình thường cũng kiêng hết. Sau một thời gian được phát hiện bệnh, anh được điều trị bảo tồn để giúp làm chậm quá trình tiến triển của bệnh lý mạn tính này. Bệnh nhân được điều trị bảo tồn bao gồm thay đổi chế độ ăn, sinh hoạt và điều trị dùng thuốc. Thì sau một năm nay thì cái chức năng thận của bệnh nhân vẫn giữ được trong giai đoạn từ lúc phát hiện. Thế là một điều đáng mừng. Nguyên nhân nhiều nhất của bệnh nhân này chúng tôi gọi là bệnh thận IgA. Cái bệnh này thì tỷ lệ gặp là rất là nhiều trong cộng đồng và bệnh nhân này khi mà phát hiện hơi đáng tiếc là cũng hơi bị muộn mất rồi. Nên là chúng ta cũng phải cố gắng điều trị bảo tồn cho bệnh nhân và cố gắng như tôi vừa nói.
Gắng duy trì cái chức năng thận của bệnh nhân ở giai đoạn này càng lâu càng tốt. Nguyên nhân chủ yếu là do các bệnh lý tại thận, tăng huyết áp, gút và đái tháo đường.
Tiến triển của bệnh thận mãn tính rất dễ dẫn đến suy thận mãn tính.
Làm mất chức năng thận và người bệnh phải dùng các biện pháp điều trị thay thế. Một số bệnh lý hệ thống, ví dụ như là lupus ban đỏ hệ thống cũng có thể gây ra suy thận, một số bệnh lý ác tính cũng có thể gây suy thận. Ngoài ra, việc sử dụng một số thuốc và độc chất cũng có thể làm cơ thể của chức năng thận của bệnh nhân bị suy giảm và dẫn đến suy thận mạn. Tùy theo.
Và cái đặc biệt nữa là cái chế độ ăn để làm sao mà không tăng kali máu, đặc biệt là ở những bệnh nhân bệnh thận mạn giai đoạn nặng, bệnh thận mạn giai đoạn 4, giai đoạn 5 thì người bệnh thường có tăng kali máu. Đây là một cái chất mà có thể ảnh hưởng đến tính mạng, cái chết âm thầm cho người bệnh. Thì khuyến cáo những cái thực phẩm mà làm tăng kali thì người bệnh cũng nên tránh.
Ví dụ như là trái cây, cam, chuối, các cái đồ hoa quả khô, ví dụ ô mai, một số các cái rau gọi là rau xanh thì nó có hàm lượng kali cao. Thì lúc đó thì những người bệnh, đặc biệt là giai đoạn 4 đến 5 thì chúng tôi thường phối hợp với chuyên gia dinh dưỡng. Chuyên gia dinh dưỡng ở bệnh viện Bạch Mai, đặc biệt là dinh dưỡng lâm sàng sẽ giúp ích cho người bệnh để đưa ra một cái chế độ ăn nó phù hợp nhất đối với nguyên nhân gây bệnh, đối với giai đoạn bệnh thận mạn là giai đoạn nào để phù hợp nhất đối với người bệnh.
Liên quan đến chế độ sinh hoạt cũng như là tập luyện của bệnh nhân suy thận, bác sĩ có thể đưa ra những lời khuyên như thế nào để giúp bệnh nhân có thể nâng cao chất lượng cuộc sống của bản thân mình?
Với những bệnh thận mạn giai đoạn sớm, giai đoạn 1, giai đoạn 2, giai đoạn 3 thì người bệnh có khi chỉ tập trung vào cái việc thay đổi cái hành vi ăn uống, nhưng có những cái nguyên tắc nhất định, chẳng hạn đơn giản đầu tiên, việc đầu tiên là gì ạ? Việc đầu tiên là phải giảm mặn. Giảm mặn là rất quan trọng.
Đối với người bệnh.
Thận mạn nói riêng và một số các bệnh lý chuyển hóa nói chung, chẳng hạn như tăng huyết áp, tiểu đường thì cũng nằm trong cái nhóm mà có thể phải bệnh nhân sẽ phải giảm giảm chế độ ăn mặn.
Nhưng mà bệnh thận mạn thì đặc biệt là chúng ta phải giảm ăn mặn.
Với một cái lượng ăn mặn trung bình cho người bệnh thận mạn thì chúng tôi vẫn khuyến cáo là khoảng trên dưới 3 gram muối, tương đương với khoảng 30%, 1/3 chế độ ăn muối của người bình thường.
Đấy là chế độ ăn giảm mặn.
Cái vấn đề thứ hai nữa là giảm đạm. Giảm đạm như thế nào? Đạm tức là đạm có trong thịt, cá, tôm, trứng, sữa.
Thì cái giai đoạn sớm thì khuyến cáo đưa ra là gì ạ? Chúng ta phải xu hướng giảm đạm và lựa chọn những cái đạm trung tính, những cái đạm mà nó lành tính.
Kiêng thịt đỏ, tạng động vật, tôm, cua, ghẹ, những cái thực phẩm mà có thể gây ra các bệnh lý tăng axit uric máu.
Và cái đặc biệt nữa là cái chế độ ăn về để làm sao mà không tăng kali máu.
Đặc biệt là ở những bệnh nhân bệnh thận mạn giai đoạn nặng, bệnh thận mạn giai đoạn 4, giai đoạn 5 thì người bệnh thường có tăng kali máu.
Đây là một cái chất mà có thể ảnh hưởng đến tính mạng.
Thì khuyến cáo những cái thực phẩm mà làm tăng kali thì người bệnh cũng nên tránh.
Ví dụ như là trái cây, cam, chuối, các cái đồ hoa quả khô, ô mai.
Những người bệnh, đặc biệt là giai đoạn 4, 5 thì chúng tôi thường phối hợp với chuyên gia dinh dưỡng ở bệnh viện Bạch Mai.
Đặc biệt là dinh dưỡng lâm sàng sẽ giúp ích cho người bệnh để đưa ra một cái chế độ ăn nó phù hợp nhất đối với nguyên nhân gây bệnh.
Xin cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Những nội dung chia sẻ vừa rồi của tiến sĩ bác sĩ Nghiêm Trung Dũng cũng đã khép lại chương trình Sống khỏe ngày hôm nay của chúng tôi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.